Do vùng áp thấp nóng từ phía tây suy yếu đi.
Nên nắng nóng ở các khu vực trên cả nước.
Sẽ giảm cả về phạm vi và cường độ.
Chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Tại khu vực Bắc Bộ.
Thì mưa rào xuất hiện ở một vài nơi.
Về lúc chiều tối.
Trong ngày có nắng nhưng cường độ nắng không mạnh.
Và nhiệt độ tiếp tục giảm thêm.
Cao nhất ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong khoảng là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi là 35 ba mươi sáu độ.
Còn tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ là 30 đến 33 độ.
Tại Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Ban ngày trời nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Cục bộ có nơi có nắng nóng ở vùng núi phía Tây.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào.
Và rông vài nơi.
Còn các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng.
Đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì ngày nắng với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến trong khoảng là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn.
Chiều tối mai có mưa rào và rông rải rác.
Năm nay thì mưa đến sớm.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Và gây ra những bất tiện.
Và thiệt hại cho người dân.
Như chiều ngày hôm qua, một cơn mưa lớn.
Kèm theo lốc xoáy dữ dội.
Bất ngờ ập xuống xã Lộc Thành.
Huyện Bảo Lộc của tỉnh Lâm Đồng.
Mặc dù chỉ kéo dài khoảng 20 phút.
Nhưng đã gây tốc mái, đổ hàng rào.
Của một số trường học.
Khiến cho học sinh bị thương.
Và nhiều cây xanh trên quốc lộ 55.
Đoạn qua xã Lộc Thành bị đổ gãy.
Dự báo trong ngày mai.
Nhiều nơi ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có mưa rào và rông, có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Mưa có thể xảy ra vào thời điểm.
Bất kể trong ngày.
Nhưng tập trung nhiều hơn về chiều và tối.
Vì vậy người dân cần đề phòng.
Với lốc sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm.
Ở Tây Nguyên cao nhất trong ngày chỉ trong khoảng là 30 đến 33 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.
Trên biển, khu vực Bắc đến Nam Biển Đông.
Bao gồm cả hai quần đảo.
Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa vài nơi.
Nam Biển Đông thì có nơi sẽ có rông.
Gió đông cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo.
Hoàng Sa và Trường Sa.
Ở dưới mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Đêm và sáng nhiều mây, không mưa, ngày nắng.
Gió đông nam đến nam cấp.
nhiệt độ từ hai mươi năm ba mươi ba độ